Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Việt Nam có 82.380 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 18 h 30 chiều ngày hôm qua đến 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.642 ca mắc mới.
Trong đó 3 ca nhập cảnh và 4.639 ca trong nước.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn cao nhất với 2.318 ca, Bình Dương 911 ca.
Tính đến sáng nay, Việt Nam có 241.543 ca mắc covid.
Trong đó có 2.384 ca nhập cảnh và 239.159 ca nhiễm trong nước.
Số ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 237.589.